Tất cả về các cái công trình, còn về thiệt hại về bà con nhân dân.
Ở đây nó thiệt hại lớn nhất là về một số những cái hộ nhà mà nằm ở ven suối.
Có nhà thì cũng bị trôi hoàn toàn.
Hết về tài sản, đồ dùng vận dụng gia đình rồi là tất cả những cái đồ dùng khác thì cũng bị trôi nhiều.
Công trình thủy điện Bản Hồ tại xã Bản Hồ, thị xã Sapa có công suất 10 MW, thuộc sở hữu của Công ty Cổ phần Công nghiệp Việt Long.
Đơn vị thi công là công ty cổ phần Sông Đà 6.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Bản Hồ, cuối năm 2017, công trình rầm rộ thi công.
San đồi, đào kênh dẫn dòng, đắp quai đê nắn suối để thi công móng.
Tôi cũng không nhớ kỹ là nó rơi vào tầm khoảng tháng 11.
Tháng 11 năm 2017, khi mà đi tập huấn ở Lào Cai quay về đến địa bàn xã, đúng về đến cái khu vực nhà máy đang tổ chức triển khai thực hiện làm.
Thì mới phát hiện ra là có nhiều cái máy móc đang triển khai, đang xây dựng ở đây.
Tôi mới chỉ đạo các anh em là bộ phận bên quản lý đất đai, bên công an xã đi có thể là đi kiểm tra xem là các anh tổ chức triển khai thực hiện làm cái gì.
Bây giờ là sao lại.
Như thế phá hủy hết tài nguyên thiên nhiên của xã, rồi là của bà con nhân dân.
Thì các anh ấy mới nói là chúng tôi đang tổ chức, đang làm xây dựng một cái nhà máy thủy điện ở đây.
Lúc đấy thì người ta làm nhiều rồi, khá được khá nhiều những các công việc người ta phá nát hết hẳn một cái quả đồi rồi.
Ngay ở bên cái bờ suối người ta đào hết bao nhiêu là đất đai.
Các thứ ở khu vực chỗ nhà máy người ta đào hết.
Cái phê duyệt thì tôi không nắm rõ là phê duyệt hôm nào.
Thế nhưng mà về yêu cầu là trước khi ông phê duyệt dự án thì bắt buộc ông phải có phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Thì mới phê duyệt được dự án.
Thế còn không có báo cáo đánh giá tác động môi trường được phê duyệt thì sẽ không có cơ sở để phê duyệt dự án.
Bởi vì trong tất cả các hạng mục của liên quan đến môi trường thì đều được cập nhật vào trong dự án.
Để thực hiện.
Đảm bảo về cái môi trường.
Người ta phải có đầy đủ thì mới phê duyệt được.
Bởi vì khi trình phê duyệt thì không thể nào mà thiếu được.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngày 7 tháng 3 năm 2018, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai mới ký quyết định chủ trương đầu tư công trình thủy điện này.
Đến ngày 13 tháng 7 năm 2018, tức là sau hơn 5 tháng ký quyết định chủ trương đầu tư.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai mới ký quyết định phê duyệt báo cáo tác động môi trường.
Của công trình thủy điện Bản Hồ.
Thường thường là một số những cái chủ đầu tư.
Thì người ta cũng khi mà có cái chủ trương đầu tư rồi.
Thì người ta cũng nôn nóng và có những cái dự án người ta khởi công trước khi mà hoàn thiện các cái thủ tục pháp lý.
Như là giải phóng mặt bằng, như là phê duyệt đánh giá tác động môi trường.
Và trong đó là có cái thủy điện Bản Hồ của Việt Long.
Thì vấn đề này thì người dân người ta cũng.
Có hỏi các cơ quan quản lý nhà nước.
Thi công trước khi có quyết định chủ trương đầu tư.
Phê duyệt báo cáo tác động môi trường lại có sau quyết định chủ trương đầu tư gần nửa năm trời.
Liệu những báo cáo này có đánh giá đúng thực chất những tác động đến người dân cũng như môi trường ở Bản Hồ?
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã tìm đến Sở Công Thương tỉnh Lào Cai để tìm hiểu về vấn đề.

Có công tác chuẩn bị.
Thế thì những công tác chuẩn bị ví dụ như làm đường, làm lán chạy.
Thì gần như là người ta phải làm trước khi mà người ta hoàn thiện tất cả các loại thủ tục khác nhau.
Thế cho nên là thường thường là nhân dân cũng thấy rằng là khi đi vào xây dựng thì thấy công nhân rồi là khi mà làm những cái việc đó.
Thì có thể nói rằng là người ta tưởng là đã thi công rầm rộ rồi.
Nhưng mà cái đó đang là cái bước chuẩn bị cho bước vào thi công chính.
Thế thì khi mà được các cấp thẩm quyền phê duyệt cũng như cấp phép xây dựng.
Thì người ta sẽ làm những cái phần việc tiếp theo, đó là làm những phần đập.
Rồi những cái phần mà thi công chính.
Chứ còn nếu như mà phải chờ để cho xong tất cả các thủ tục để mà vào thì nó chậm, bởi vì nó có rất nhiều cái ảnh hưởng.
Ví dụ tôi nói là như thi công một công trình.
Nó phụ thuộc vào thời tiết và mùa vụ.
Thế cho nên là nếu như mà chờ cho xong tất cả các thủ tục thì vào những cái mùa.
Ví dụ như vào mùa mưa thì không thể thi công được nữa.
Cho nên những công tác chuẩn bị thì thường là các đơn vị thi công là đã chuẩn bị trước.
Đến khi mà xong tất cả các thủ tục thì người ta sẽ thi công vào những phần chính của công trình.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân xã Bản Hồ nhận được công văn của Sở Kế hoạch Đầu tư tỉnh Lào Cai.
Về việc xin ý kiến hồ sơ quyết định.
Chủ trương đầu tư dự án thủy điện Bản Hồ.
Vì lo lắng trước những tác động của thủy điện.
Nên sau khi họp bàn, xã đã có văn bản trả lời không đồng ý.
Đề nghị hạn chế đầu tư thêm công trình thủy điện này.
Hiện tại, công trình thủy điện Bản Hồ vẫn đang được thi công.
San đồi, đắp đập, tận thu khoáng sản trước sự bức xúc của người dân lẫn chính quyền sở tại.
Hiện nay thì là còn 24 hộ.
Đền bù cho các hộ dân, giá cả nó đền bù thấp.
Thứ hai là các cái hộ thì cũng không muốn để lấy cái đồng tiền.
Mà mét vuông nó có được 26.000.
Nhưng mà chưa được một bát phở cơ.
Hiện nay thì là các cái hộ là kêu rất là nhiều.
Không phải riêng thủy điện Bờ Hồ mà riêng là có cả thằng thủy điện Nậm Tóng, thủy điện Nậm Sài.
Đang đào hầm.
Hiện nay thì các cái hộ dân đang mất nước.
Nước sản xuất, nước sinh hoạt hàng ngày.
Hiện nay các hộ là thiếu nước.
Bên cạnh dự án thủy điện Bản Hồ, Công ty Cổ phần Công nghiệp Việt Long cũng đang thi công nhà máy thủy điện Nậm Sài.
Chưa nói đến tác động môi trường, song khoảng 30 hecta đất lúa, rừng sản xuất và cả rừng đặc dụng của ba xã Nậm Sài, Bản Hồ và Thanh Phú.
Sẽ phải nhường chỗ cho dự án thủy điện này.
Theo số liệu từ Sở Công Thương tỉnh Lào Cai, địa phương này hiện có 101 dự án thủy điện đã được phê duyệt vào quy hoạch thủy điện vừa và nhỏ.
Đã có 57 dự án thủy điện hoàn thành với tổng công suất lắp máy hơn 927 MW.
Riêng thị xã Sapa có 11 dự án đã hoàn thành và đi vào hoạt động.
Nếu tính cả các dự án đang được nghiên cứu, Sapa sẽ có tới 20 dự án thủy điện.
Theo cái nhìn nhận khách quan của chúng tôi cũng như là các ý kiến của các cái du khách.
Thì chúng tôi thấy rằng là việc xây dựng thủy điện trên địa bàn huyện Sapa thì cũng có tác động khá nhiều đến cái cảnh quan, môi trường và một số cái điểm đến.
Chẳng hạn như là cái thác Bản Hồ thì trước đây thì cũng có rất nhiều du khách đến. Tuy nhiên hiện nay.
Do là cái đầu tư thủy điện, cảnh quan môi trường nó không còn nguyên như trước đây nữa.
Và đặc biệt là cái chế độ dòng chảy nó bị biến động rất là lớn.
Cho nên là cái lượng du khách đến với Bản Hồ và đến với những cái khu mà có cái thủy điện đầu tư xây dựng nó giảm đi rất là nhiều.
Chúng tôi cũng có cái kiến nghị thì đối với những cái thủy điện mà chưa đầu tư.
Thì chúng ta cũng nên cân nhắc thật kỹ trước khi quyết định đầu tư.
Và nên hạn chế tối đa những cái thủy điện nếu như nó ảnh hưởng đến cái du lịch.
Cũng như ảnh hưởng đến các cái môi trường nói chung.
Chứ còn đối với những cái thủy điện mà chúng ta đã quyết định đầu tư xây dựng rồi.
Thì nó cũng đã có những cái ảnh hưởng nhất định.
Thế thì bây giờ chúng ta phải có những cái giải pháp để khắc phục tối đa những cái ảnh hưởng đó.
Trong định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh Lào Cai chủ trương phát triển xây dựng hình ảnh khu du lịch quốc gia Sapa.
Trong đó tập trung phát triển các ngành thương mại, dịch vụ, nông nghiệp.
Hoàn thiện hạ tầng cơ sở, phục vụ cho phát triển kinh tế du lịch là mũi nhọn, đột phá.
Tập trung phát triển du lịch có chiều sâu, chất lượng, hình thành các sản phẩm du lịch mới.
Đảm bảo tăng trưởng du lịch gắn với bảo vệ môi trường.
Thế nhưng Sapa đang trở nên ngổn ngang, nham nhở, dày đặc các công trình thủy điện như một đại công trường.
Phát triển thủy điện góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Bổ sung nguồn điện năng cho ngành điện quốc gia là cần thiết.
Nhưng khi có quá nhiều thứ đã phải đánh đổi, thì rõ ràng cần phải đặt ra một câu hỏi.
Có hay không sự dễ dãi trong quy hoạch, quản lý, giám sát các dự án thủy điện hiện nay?
Và câu chuyện về công trình thủy điện Bản Hồ đã phần nào cho chúng ta thấy được.
Những bất cập trong việc phát triển thủy điện nhỏ và vừa hiện nay.
Hình ảnh từng đoàn du khách đến tham quan các bản làng.
Trải nghiệm du lịch homestay, nô đùa bên những con suối nhỏ xinh thơ mộng.
Giờ chỉ còn là ký ức của người dân nơi đây.